Chuyển giao công nghệ bào chế, sản xuất theo công thức của bài thuốc y học cổ truyền Việt Nam. Trong khuôn khổ chuyến thăm, Đại tướng Tô Lâm và đoàn công tác đã dâng hoa tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại công viên mang tên người ở thủ đô La Habana, thăm trung tâm Fidel Castro, nơi thu thập, lưu giữ, bảo tồn và tôn vinh những di sản của vị Tổng tư lệnh Cuba và gặp thân mật cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại đảo quốc Caribe này.
Thưa quý vị và các bạn, tài khoản định danh điện tử có thể được hiểu là ví giấy tờ điện tử.
Đây là một phương thức quản lý thông tin thẻ căn cước và nhiều giấy tờ tùy thân của công dân trên môi trường mạng.
Từ ngày 18 tháng 7 năm 2022, Bộ Công an đã công bố hệ thống định danh và xác thực điện tử đi vào hoạt động.
Đây là một bước tiến mới đưa Việt Nam chính thức trở thành một trong những nước có định danh điện tử quốc gia.
Thống kê đến hết ngày 19 tháng 9, hệ thống đã tiếp nhận hơn 10,5 triệu hồ sơ đăng ký tài khoản định danh điện tử, trong đó có trên 9,2 triệu tài khoản đã được phê duyệt, đạt tỷ lệ 87,4%.
Việc ứng dụng định danh điện tử đang tạo ra những bước chuyển mạnh mẽ trong thực hiện thủ tục hành chính, dịch vụ công và thương mại điện tử, góp phần thực hiện thành công chuyển đổi số quốc gia.
Để hiểu rõ hơn về nội dung này, mời quý vị cùng theo dõi tiểu mục Đề án 06 ngày hôm nay.
Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, nếu thẻ căn cước công dân là vật để định danh con người trên môi.
Vật lý thì tài khoản định danh điện tử được xem là công cụ để định danh con người trên môi trường số.
Tài khoản định danh điện tử thì được tạo ra dựa trên số định danh cá nhân hay chính là số căn cước công dân.
Chính vì vậy mà mỗi công dân sẽ chỉ có duy nhất một tài khoản định danh điện tử.
Tài khoản định danh điện tử là tập hợp gồm có tên đăng nhập, mật khẩu và hình thức xác thử khác.
Được tạo lập bởi hệ thống định danh và xác thực điện tử của Bộ Công an.
Tài khoản này thì được quản lý và xác thực trên ứng dụng định danh điện tử quốc gia VNeID.
Tài khoản định danh điện tử có hai mức độ.
Mức độ 1, công dân có thể sử dụng một số tính năng cơ bản như là phòng chống dịch.
Giải quyết dịch vụ công trực tuyến như là thông báo lưu trú, đăng ký thường trú, tạm trú.
Mức độ 2, công dân có thể sử dụng tất cả các chức năng tiện ích mà ứng dụng định danh điện tử quốc gia cung cấp.
Như là đăng ký tích hợp, hiển thị các loại giấy tờ, thực hiện các giao dịch tài chính như là thanh toán.
Điện, nước, đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế và chuyển tiền.
Cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đang làm thay đổi mọi lĩnh vực của đời sống kinh tế xã hội.
Từ môi trường thực thì các hoạt động dần chuyển lên môi trường số.
Vì vậy, thay vì sử dụng chứng minh nhân dân, căn cước công dân hay hộ chiếu.
Định danh điện tử được xác định là yếu tố quan trọng để thực hiện các giao dịch điện tử.
Hướng tới sự phát triển của chính phủ số, thực hiện chủ trương chính phủ điện tử của Việt Nam.
Và ngay sau đây thì mời quý vị cùng theo tôi tới trụ sở công an của một phường.
Trên địa bàn quận Nam Từ Liêm, Hà Nội để hiểu rõ hơn về quy trình đăng ký định danh điện tử.
Hiện nay, việc đăng ký định danh điện tử được Bộ Công an thực hiện rất linh hoạt.
Tùy vào nhu cầu cũng như là điều kiện, người dân có thể lựa chọn hình thức.
Một là đến trụ sở công an các cấp để đăng ký trực tiếp, hai có thể đăng ký trực tuyến.
Và các thủ tục để đăng ký trực tiếp cũng hết sức đơn giản.
Và ngay sau đây mời quý vị cùng tôi trải nghiệm một quy trình đăng ký định danh điện tử tại trụ sở của công an phường.
Xin chào đồng chí ạ.
Rồi, chào chị.
Vâng ạ, ngày hôm nay thì tôi đang muốn đăng ký tài khoản định danh điện tử thì đồng chí có thể hỗ trợ tôi được không ạ?
Vâng, đây mời chị ngồi đây để.
Khi chị đăng ký tài khoản định danh điện tử thì chị sẽ đem theo thứ nhất là giấy căn cước công dân.
Gắn chip này, thẻ.
Bảo hiểm xã hội này, đăng ký xe này, bằng lái xe và mã số thuế cá nhân.
Thì không biết là chị đã đem theo những cái giấy tờ đó. Vâng.
vâng ạ hôm nay thì tôi cũng có mang theo đây
Thì không biết là cái sổ hộ khẩu thì có cần thiết không ạ?
Không cần ạ.
Hiện tại dữ liệu của công dân đã có trên hệ thống dữ liệu dân cư quốc gia rồi.
nên là sẽ không cần đến sổ cầu nữa
Cổng ạ. Chị nhìn thẳng vào máy nhận diện để nhận diện bảo mật khuôn mặt.
để chú em có cái trò
để chú em có cái trò
em đã thích hợp xong cái tài khoản định danh cho chị

và phí người đăng ký giúp em

khi nào báo là tài khoản sắp được định danh điện tử của bạn thành công
Từ VNeID khi nào báo là tài khoản xác thực định danh điện tử của bạn thành công thì chị sẽ tải cái ứng dụng VNeID về.
Và đăng nhập bằng cái số căn cước công dân.
Vâng thưa quý vị.
Như vậy là chỉ mất khoảng 5 phút thôi.
Thì tôi đã đăng ký xong tài khoản định danh điện tử cho cá nhân mình.
Hiện nay để hỗ trợ người dân.
Thì tại công an các xã phường đã bố trí thêm lực lượng cán bộ.
Để hỗ trợ người dân đăng ký tài khoản định danh điện tử.
Cũng như là tích hợp các thông tin cá nhân vào tất cả các ngày trong tuần.
Thậm chí là làm việc ngoài giờ.
Chính vì vậy nếu quý vị có thời gian.
Thì hãy mang theo các giấy tờ cá nhân cần thiết.
Đến trụ sở công an xã phường nơi cư trú.
Để đăng ký tài khoản định danh điện tử cho bản thân.
Chúng tôi đã quán triệt lực lượng cảnh sát khu vực.
Một là làm tốt công tác tuyên truyền đến các tổ dân phố.
Về việc là hướng dẫn người dân là chuẩn bị các cái giấy tờ.
Một là lên công an phường có thể là để làm xác thực định danh điện tử.
Thứ hai là thông qua công tác tuyên truyền.
Chúng tôi hướng dẫn công dân có thể tải phần mềm ứng dụng VNeID của Bộ Công an.
Theo đó, người dân cũng có thể đăng ký tài khoản định danh điện tử mức 1 trên ứng dụng VNeID theo các bước sau.
Bước 1. Tải và cài đặt ứng dụng VNeID.
Bước 2. Kê khai các thông tin cá nhân theo yêu cầu.
Trong đó, số định danh cá nhân chính là 12 số trên thẻ căn cước công dân.
Bước 3, hệ thống định danh và xác thực điện tử sẽ so sánh đối chiếu tự động thông tin.
Nếu trùng khớp sẽ tạo lập tài khoản định danh điện tử.
Đồng thời gửi yêu cầu kích hoạt đến số điện thoại hoặc email đã đăng ký. Bước.
Bốn, thực hiện việc kích hoạt theo yêu cầu.
Sau đó, công dân vào ứng dụng VNeID để kích hoạt và sử dụng.
Kể từ ngày 18 tháng 7 năm 2022, Bộ Công an đã hoàn thành xây dựng hệ thống định danh và xác thực điện tử.
Chính thức đưa định danh điện tử và ứng dụng VNeID vào sử dụng để cung cấp tiện ích cho người dân, doanh nghiệp, lấy người dân, doanh nghiệp làm trung tâm để phục vụ.
Và cũng kể từ đó.
Người dân đang từng bước được thụ hưởng nhiều tiện ích từ định danh điện tử.
Trước đây, các nhân viên của đơn vị tư vấn du học này thường xuyên phải lên trực tiếp công an phường để nộp các loại giấy tờ khai báo lưu trú cho học viên tại trung tâm.
Thế nhưng giờ đây, nhờ tiện ích thông báo lưu trú trên ứng dụng VNeID, các học viên chỉ việc đăng ký tài khoản định danh điện tử và tự khai báo một cách nhanh chóng.
Các học viên của bên mình mà ở tỉnh xa muốn đến đây học ấy thì đều phải lên cơ quan công an để đăng ký.
Thì mình thấy rằng là cái thủ tục hành chính này vẫn khá là rườm rà.
Thì đây là sẽ là rút ngắn các cái bước thủ tục hành chính cho chính người dân của bọn mình.
Còn với anh Vũ Tuấn Kiệt, từ ngày có tài khoản định danh điện tử, anh không cần lúc nào cũng mang thẻ căn cước công dân bên mình.
Trong các giao dịch hàng ngày, anh chỉ cần mở ứng dụng VNeID trên điện thoại và chỉnh thông tin.
Trước đây thì khi em đi mua đồ, mua sắm các thứ, em phải mang rất nhiều chứng thư căn cước công dân hay thẻ ngân hàng các thứ.
Nhưng sau khi được cấp mã định danh này xong em cảm thấy rất tiện lợi.
Bên cạnh đó, khi sử dụng tài khoản định danh điện tử đăng nhập thực hiện các dịch vụ công.
Sẽ giúp người dân giảm bớt các thủ tục xác minh thông tin, không phải điền các biểu mẫu, giúp tiết kiệm thời gian.
Trước mắt chúng ta có thể tập trung điện tử hóa các bộ dữ liệu và có tính liên thông dữ liệu giữa các cục với nhau.
Để tạo dựng được một e form để người dân chỉ việc sử dụng định danh điện tử.
Mà không phải kê.
Khai thông tin công dân của mình, đấy là một điều kiện thuận lợi.
Chúng tôi đang phối hợp chặt chẽ với trung tâm RA để triển khai đưa các ứng dụng về xác thực định danh điện tử.
Vào trong dịch vụ công và tài chính số.
Trong đó nổi bật có thể kể đến cái việc là sử dụng dịch vụ xác thực định danh điện tử cho lĩnh vực hàng không.
Như vậy là hành khách đi tàu bay sẽ làm thủ tục tự động rất là nhanh chóng.
Từ ngày 20 tháng 10 tới đây, tài khoản định danh điện tử mức độ 2 của công dân Việt Nam.
Có giá trị tương đương như việc sử dụng thẻ căn cước công dân trong việc thực hiện các giao dịch.
Cũng từ ngày 20 tháng 10 tới đây, Nghị định định danh và xác thực điện tử sẽ chính thức có hiệu lực.
Đây là cơ sở pháp lý để phát triển, cung cấp thêm nhiều tiện ích phục vụ người dân.
Khi đó thì tài khoản định danh sẽ tạo điều kiện cho các cá nhân doanh nghiệp trao đổi, tiếp xúc.
Thực hiện các thủ tục hành chính với các cơ quan nhà nước một cách nhanh chóng, dễ dàng.
Không tốn nhiều nguồn lực.
Đặc biệt là minh bạch, rõ ràng, đảm bảo 4 không, không gặp gỡ, không tiếp xúc, không giấy tờ, không tiền mặt.
Và trong các số tới thì chúng tôi sẽ tiếp tục phân tích kỹ hơn về tính bảo mật dữ liệu.
Cũng như an toàn thông tin của tài khoản định danh điện tử.
Xin mời quý vị và các bạn cùng đón xem.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thưa quý vị và các bạn, Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 đã đi đến những ngày cuối cùng.
Trong năm nội dung thi tại Liên hoan năm nay thì phần thi phát thanh viên người dẫn chương trình có sức hút đặc biệt.
Được đánh giá là có thay đổi và đề thi khó hơn những mùa liên hoan trước.
Nhưng qua đây cũng cho thấy chất lượng thí sinh đã tăng lên.
Vào khoảng 15 giờ chiều nay, cơn bão số 2 sẽ di chuyển vào khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Chúng tôi đã vận động được gần 1.000 tàu thuyền vào nơi trú an toàn.
Bạn đã thể hiện được cái tâm trạng của bạn.
Tự tin, có khả năng giao tiếp, ứng xử linh hoạt trước đám đông và kỹ năng đưa tin trực tiếp từ hiện trường.
Là những điều mà những thí sinh này phải thể hiện.
Những phát thanh viên, người dẫn chương trình sẽ thể hiện kỹ năng dẫn trước ống kính máy quay.
Sau đó, ban giám khảo sẽ đưa ra câu hỏi để thí sinh ứng biến với các tình huống có tính chuyên môn cao trên sân khấu.
Làm thang điểm đánh giá các thí sinh.
Điểm khác với năm trước là khi mà thể hiện xong lời bình thì ban giám khảo sẽ trực tiếp.
Uhm.
Đưa ra tình huống cho chúng tôi luôn chứ không phải là bắt thăm như những kỳ liên hoan trước.
Phần thi này thì gây bất ngờ cho các thí sinh và tuy nhiên thì đây là một trong những kinh nghiệm.
Để các phát thanh viên, người dẫn chương trình để có thể ứng biến linh hoạt hơn khi thực hiện trong thực tế.
Các câu hỏi cũng như tình huống rất là đa dạng mà tôi nghĩ là không ai đoán trước được tình huống của mình nhận được.
Và có một vài tình huống như là dẫn buổi tọa đàm.
Thì mọi người được đánh giá đó là tình huống khá là khó.
Nhưng mà đối với các bạn ở những tỉnh thành tới thì cũng đã cố gắng hoàn thành cái phần thi của mình đối với những tình huống đó.
Với riêng phần thi dành cho phát thanh viên, người dẫn chương trình.
Liên hoan năm nay có 77 thí sinh đến từ công an các đơn vị địa phương tham gia.
Trong đó đặc biệt có những đơn vị có từ 2 đến 3 người tham gia phần thi này.
Qua đó, có thể nhận thấy tinh thần tham gia liên hoan đầy trách nhiệm của các đơn vị.
Tôi nghĩ rằng với những người dẫn chương trình cũng vậy.
Bây giờ họ phải nâng cao cái khả năng của mình hơn nữa.
Đặc biệt là các đồng chí đang làm phòng chính trị về cái tuyên truyền như thế này thì.
Các đồng chí cần phải nâng cao kiến thức của mình hơn nữa.
Để sao cho khi chúng ta làm những cái phóng sự về an ninh trật tự như thế này.
Nó không bị khô cứng và nó thật sự là đưa khán giả vào cái sống được ở trong những cái vụ án như thế.
Và họ sẽ xem với cái cảm giác chân thực nhất, thì đó là một cái điều mà tôi rất là mong muốn.
Mỗi kỳ liên hoan là một dấu mốc quan trọng ghi nhận, đánh dấu từng bước lớn mạnh của đội ngũ làm truyền hình, phát thanh công an nhân dân.
Liên hoan cũng sẽ là cơ hội để trang bị thêm kiến thức cho các cán bộ chiến sĩ công an làm truyền hình.
Phát thanh ở các địa phương trên cả nước có thêm trải nghiệm, thêm kiến thức.
Và là cơ hội để họ có thể giao lưu, trao đổi nghiệp vụ với đồng nghiệp trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Theo kế hoạch, các ban giám khảo sẽ tiếp tục chấm thi các nội dung thi khác đến hết ngày hôm nay, ngày 15 tháng 10.
Trước khi ban tổ chức công bố các tác phẩm đạt giải vào lễ bế mạc diễn ra vào tối ngày 16 tháng 10. Và dẫn cuối, thời gian là.
Thưa quý vị, theo thống kê ban đầu từ các địa phương bị thiệt hại do bão số 5 gây ra.
Đã có hàng nghìn ngôi nhà bị ngập chìm trong nước, nhiều tuyến đường bị hư hỏng nghiêm trọng.
Tại Đà Nẵng, trận mưa lịch sử trong ngày và đêm ngày 14 tháng 10.
Khiến nhiều gia đình không kịp trở tay, nhiều tài sản bị ngập chìm trôi theo dòng nước lũ, hàng trăm ô tô xe máy bị hư hỏng.
Hiện toàn tỉnh Thừa Thiên Huế còn khoảng 20.000 nhà bị ngập, nhiều tuyến đường đang bị ngập nặng.
Tính đến chiều ngày hôm nay, lực lượng công an toàn tỉnh huy động khoảng 3.500 lượt cán bộ chiến sĩ.
Cano, 250 ghe máy, 300 xuồng cứu sinh cùng nhiều loại phương tiện hiện có tại cơ sở về vùng sung yếu thấp trũng chia cắt để giúp người dân.
Qua nắm tình hình, rà soát bước đầu có khoảng hơn 10.000 hộ, 34.000 nhân khẩu thuộc diện di rời sơ tán do ảnh hưởng của lũ.
Tại huyện Quảng Điền, lực lượng công an đã đến từng nhà thăm hỏi động viên và trao tặng thực phẩm thiết yếu cho một số hộ dân gặp khó khăn.
Đồng thời chỉ đạo lực lượng công an xã, công an huyện tiếp tục bám địa bàn, nắm chắc tình hình để tham mưu Ủy ban nhân dân các cấp.
Phối hợp các ban ngành sẵn sàng phương tiện, vật tư, lực lượng để giúp dân.
Hiện nay, căn cứ tình hình thực tế, lực lượng công an tham mưu phối hợp với các lực lượng chức năng tổ chức sơ tán di rời gần 5.000 hộ.
Với hơn 12 nhân khẩu đến nơi an toàn, kêu gọi hơn 4 tàu thuyền tìm nơi tránh trú an toàn.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Nam, quốc lộ 14B xuất hiện nhiều điểm sạt lở, trong đó có 3 điểm sạt lở lớn, đặc biệt qua cầu Suối Mơ.
Xã Đại Đồng, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam, nước chảy trôi một nửa mặt đường gây sụt lún tạo thành hố tử thần, làm ách tắc giao thông.
Trong khi đó, nhiều vị trí khác trên tuyến quốc lộ 14B cũng bị ngập sâu và sạt lở nặng.
Mưa lớn trong những giờ qua đã khiến nhiều ngầm tràn, đường giao ở các huyện Đắk Rông, Hướng Hóa và Hải Lăng của tỉnh Quảng Trị bị ngập lụt chia cắt.
Đêm qua có thể nói là một đêm không ngủ với người dân thành phố Đà Nẵng. Nước lên nhanh trong đêm đã khiến nhiều người không kịp trở tay.
Bất chấp nguy hiểm, lực lượng công an nhân dân đã huy động 100% quân số để hỗ trợ giải cứu bà con tới nơi an toàn.
Lôi qua đường là bằng cách bằng bơi, bơi bơi bằng có phao á, bơi bơi qua, rồi cứu xong rồi thấy bơi ra lại.
Nói chung là đi mình ở trong nhà thì thấy lạnh lẽo đó mà họ cũng làm rất vất vả lắm.
Có lực lượng công an giúp đỡ rồi, nói chung rất tuyệt vời.
Lực lượng của công an là rất nhiệt tình, chu đáo với người dân và chăm sóc người dân rất an toàn.
Túc trực khắp các tuyến đường, hỗ trợ người và phương tiện gặp nạn trong mưa lụt.
đó là một chiếc tàu diết có mặt ở khắp các khu vực khắp trụng để hỗ trợ sơ tán người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm
Có mặt ở khắp các khu vực thấp trũng để hỗ trợ sơ tán người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Lực lượng công an các đơn vị đã làm nhiệm vụ trắng đêm.

Hiện trường thì thấy mặc dù thấy nước sâu nhưng mà với chức trách nhiệm vụ của mình thì mình không suy nghĩ đến cái việc nguy hiểm.
Mà mình chỉ nghĩ đến là mình phải phối hợp với lại các đồng chí trong đội sao.
Để mà nhanh nhất để mà mình tiếp cận được cái phòng trọ của các em để mà cứu các em.
Toàn bộ lực lượng của công an thành phố Đà Nẵng đã ra quân và triển khai đồng bộ.
Các phương tiện có để mình để tổ chức cứu những người dân bị mắc kẹt trong vùng sau đó.
Nước rút, Đà Nẵng ngổn ngang sau trận mưa lịch sử.
Lực lượng công an có mặt khắp các tuyến đường để tiếp tục hỗ trợ, đảm bảo an toàn cho người dân.
Tại hầm Hải Vân, cán bộ chiến sĩ trạm cửa ô Hòa Hiệp chia ca bám trụ tại chốt.
Từ đêm ngày 14 tháng 10 cho đến ngày hôm sau, phân luồng điều tiết giao thông trước sự cố sạt lở.
Hầm Hải Vân phải đóng cửa.
Tại các tuyến đường, hàng loạt xe chết máy, các hầm chui ngập nước.
Lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ hỗ trợ di dời xe thông tuyến.
Anh em ở trạm là bây giờ là ứng trực và đồng thời là thay ca tại chốt.
Khi nào mà tuyến đường mà được thông suốt thì lực lượng mới rút.
Còn bây giờ là vẫn phối hợp, khi nào cũng có lực lượng ở đây để phối hợp để thông hầm.
Sáng nay thì thời tiết đã hết mưa.
Cho nên là chúng tôi triển khai chủ yếu là tập trung hút nước tại các tầng hầm.
Đặc biệt là các bệnh viện, các trụ sở làm việc của cơ quan, các đơn vị mà bị ngập.
Người ta có yêu cầu về cứu nạn đất cứu nạn cứu hộ thì chúng tôi triển khai hút nước để giải phóng lại cho cái mặt bằng cho họ.
Sau mưa lũ, người dân tất bật quay trở về.
Dọn dẹp những căn nhà.
Còn với cán bộ chiến sĩ lực lượng công an, họ vẫn có mặt trên phố.
Những khu vực cần sự hỗ trợ, túc trực sẵn sàng thực hiện nhiệm vụ vì sự bình yên của nhân dân.
Trước diễn biến mưa lũ phức tạp, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đề nghị các địa phương cập nhật thường xuyên liên tục các bản tin dự báo, cảnh báo để phục vụ công tác chỉ đạo điều hành.
Tiếp tục rà soát, sơ tán người dân ở ven sông suối, khu vực thấp trũng.
Có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Chú ý đảm bảo an toàn vệ sinh, an ninh trật tự nơi sơ tán.
Bố trí lực lượng kiểm soát, hướng dẫn giao thông các ngầm tràn, khu vực ngập lụt, chia cắt.
Không để xảy ra thiệt hại đáng tiếc về người như trong những ngày vừa qua.
Sẵn sàng lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố.
Bên cạnh đó, tăng cường công tác thông tin truyền thông đến người dân.
Nhất là tại các tỉnh từ Quảng Trị đến Quảng Nam để chủ động ứng phó. Tạm dừng các công trình thi công có nguy cơ.
Điều tiết đảm bảo an toàn hồ chứa và hạ du, nhất là thủy điện nhỏ, hồ thủy lợi sung yếu.
Bám sát diễn biến lưu lượng về hồ chứa để điều tiết giảm lũ cho hạ du.
Đảm bảo phù hợp và an toàn cho công trình và hạ du.
Nhất là các hồ chứa Tả Trạch, Bình Điền, Hương Điền, Thừa Thiên Huế.
Kịp thời cung cấp hàng hóa, nhu yếu phẩm cần thiết cho các hộ dân ở khu vực bị ngập lụt chia cắt.
Tổ chức tiêu úng, bảo vệ sản xuất nông nghiệp, khu đô thị và khu công nghiệp có nguy cơ ngập lụt.
Sẵn sàng hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả mưa lũ, vệ sinh môi trường ngay khi nước rút.